Tại thành phố Ninh Bình vừa diễn ra hội thảo báo Đảng các tỉnh thành phố phía Bắc lần thứ 24 với chủ đề.
Đẩy mạnh tuyên truyền tái cơ cấu nông nghiệp và thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Qua đánh giá của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn trong suốt 3 thập kỷ tăng trưởng.
Mấy năm gần đây, ngành nông nghiệp cho xu hướng tăng trưởng chậm lại, thậm chí tăng trưởng âm trong 6 tháng đầu năm 2015.
Các nguồn nguyên liệu đầu tư vào như đất đai, lao động, nguồn vốn đã có tín hiệu chuyển nhiều sang lĩnh vực phi nông nghiệp.
Nhất là lĩnh vực đô thị và kinh tế đô thị.
Các đại biểu đã sôi nổi tham luận chung quanh kinh nghiệm từ thực tiễn địa phương.
Muốn tái cơ cấu nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới, phải áp dụng nhiều giải pháp cụ thể như xây dựng nền nông nghiệp công nghệ cao.
Theo hướng đáp ứng nhu cầu của thị trường hàng hóa, không ngừng nâng cao năng lực cạnh tranh của các sản phẩm nông nghiệp.
Hoàn thiện chính sách đất đai, chính sách kêu gọi đầu tư.
Song điều quan trọng hơn cả là không ngừng nâng cao nhận thức của người dân và cộng đồng trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Trong đó, vai trò của các cơ quan truyền thông ở trung ương và địa phương là giải thích, phân tích, giới thiệu các mô hình sản xuất có hiệu quả để nông dân học tập.
Người nông dân phải được biết, được bàn, được thực hiện những phương thức làm ăn mới mang lại hiệu quả, góp phần cải thiện đời sống của người lao động.